Thưa quý vị và các bạn, hiện nay chất lượng thực phẩm tại các chợ truyền thống gần như đang bị thả nổi.
Các doanh nghiệp Việt đang bị cảnh cáo khi có hành vi tiếp tay lách thuế cho doanh nghiệp Trung Quốc.
Để xuất khẩu vào Mỹ, trong khi thị trường tiêu dùng Việt Nam đang có nhiều diễn biến trái chiều.
Đáng chú ý, mua bán nhà đất qua vi bằng có thể dẫn đến nhiều rủi ro.
Đó là nội dung của Nhịp sống kinh tế hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hà Nội cho biết từ nay đến năm 2020, Hà Nội sẽ triển khai để 90% hàng hóa tại các chợ đầu mối, chợ truyền thống phải dán tem nhãn.
Theo Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, Cục Hải quan và Biên phòng Hoa Kỳ đã có nghi vấn.
Và đang tiến hành điều tra các doanh nghiệp nhập khẩu vi phạm lệnh áp thuế chống bán phá giá.
Và thuế đối kháng của Mỹ đối với sản phẩm gỗ rán cứng từ Trung Quốc.
Có sự liên đới của một số doanh nghiệp Việt Nam với hành vi vi phạm về thuế.
Để phòng tránh gian lận thương mại về xuất xứ hàng hóa dẫn tới nguy cơ Mỹ có thể áp dụng.
Các biện pháp siết chặt quản lý đối với gỗ rán xuất khẩu của Việt Nam.
Bộ Công Thương đề nghị Bộ Tài chính chỉ đạo Tổng cục Hải quan rà soát kiểm tra công tác quản lý xuất xứ.
Gỗ dán xuất nhập khẩu của các cơ quan hải quan từ năm 2018 đến nay.
Theo thống kê của Cục Hải quan Tp Hcm, 6 tháng qua, các doanh nghiệp đã nhập khoảng 4.000 tấn thịt lợn đông lạnh.
Tăng gấp 4 lần so với cùng kỳ năm trước. Trong khi đó, do tâm lý lo sợ dịch bệnh.
Nhiều hộ nông dân đã bán lợn chạy dịch với số lượng lớn, khiến nguồn cung lợn hơi tăng đột ngột và giá lợn hơi giảm mạnh.
Tại nhiều địa phương, hầu hết hộ dân không tái đàn vì sợ thua lỗ do dịch tả lợn châu Phi khiến nguồn cung lợn cuối năm 2019.
Có thể giảm mạnh, giá thịt lợn có thể tăng cao trong thời gian tới.
Trong khi đó, việc nhập khẩu ồ ạt thịt lợn khiến người chăn nuôi lo lắng vì hiện giá đang giảm, không tiêu thụ được lợn.
Hiện nay, rau quả được nhập khẩu ồ ạt, nhập cả quả mọc dại, điển hình là quả cherry dại rồi bán với giá cao trên thị trường.
Đáng chú ý, một lượng lớn hoa quả nhiệt đới mà Việt Nam trồng rất nhiều như sầu riêng, chôm chôm, măng cụt cũng được nhập khẩu từ Thái Lan, Malaysia hoặc Trung Quốc.
Điều bất hợp lý là trong khi hoa quả chất lượng cao của Việt Nam dành để xuất khẩu.
Thì người tiêu dùng trong nước lại phải trả giá cao để mua các loại hoa quả nhập ngoại cùng loại.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là các doanh nghiệp chỉ chú trọng thị trường nước ngoài mà chưa chú trọng đến thị trường trong nước, khiến người dân phải trả giá cao.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 54/2019 NDCP quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường.
Đặc biệt, địa điểm kinh doanh phải cách trường học, bệnh viện, cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, di tích lịch sử văn hóa từ 200 m trở lên và không được hoạt động từ 2 giờ sáng đến 8 giờ sáng.
Theo đó, phòng karaoke phải có diện tích từ 20 m2 trở lên, vũ trường từ 80 m2 trở lên, phải tuân thủ các điều kiện về phòng cháy chữa cháy và an ninh trật tự theo quy định hiện hành, bảo đảm các yêu cầu về cách âm, âm thanh, ánh sáng.
Đặc biệt, phòng karaoke không được đặt khóa chốt cửa bên trong hoặc thiết bị tự báo động.
Thời gian qua, các vụ mua bán nhà đất thông qua vi bằng do đất nhà không có giấy tờ sổ đỏ hoặc mua bán những căn nhà ba chung, chung giấy phép xây dựng, chung sổ đỏ, chung số nhà đã diễn ra phức tạp.
Người dân cần cảnh giác trường hợp lợi dụng thừa phát lại lập vi bằng để trục lợi, dẫn đến rủi ro mất nhà, mất đất.
Người dân cần lưu ý, vi bằng chỉ là chứng cứ xác nhận các bên có giao dịch với nhau, không phải là thủ tục pháp lý theo quy định của pháp luật.
Trong trường hợp các bên có tranh chấp, nếu chưa công chứng chứng thực thì khả năng tòa án sẽ tuyên bố giao dịch vô hiệu là rất cao.
Lễ ký kết hợp tác đào tạo tiếng Hàn Quốc cho người Việt giữa tập đoàn Delta và trường Đại học Đại Nam vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Cùng với việc đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam, nhu cầu tuyển dụng tiếng Hàn của các đơn vị Hàn Quốc và Việt Nam tăng lên nhanh chóng.
Trong khi đó, việc đào tạo nguồn nhân lực tiếng Hàn, đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao hiện nay chưa bắt kịp được với nhu cầu của xã hội.
Khi đi vào thực hiện, hai bên sẽ hợp tác trong các hoạt động giáo dục và đào tạo, thực hiện việc cung cấp và triển khai các hoạt động đào tạo tiếng Hàn theo tiêu chuẩn quốc tế, kiến tạo những chương trình đào tạo bài bản, khoa học và có tính thực tế cao.
Nhân dịp này, các doanh nghiệp Hàn Quốc và tập đoàn Delta ENC đã trao hàng chục suất học bổng khuyến tài cho các sinh viên của trường Đại học Đại Nam.
Thời tiết nắng nóng gay gắt trên diện rộng với mức 39 đến 40 độ C kéo dài vừa qua đã khiến mức tiêu thụ điện năng trong cả nước tăng cao kỷ lục.
Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia cho biết, công suất tiêu thụ điện toàn quốc đã đạt tới 38.147 MW. Đây là mức công suất đỉnh cao kỷ lục trong lịch sử từ trước đến nay.